các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công an, các đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn cá nhân với BGH, 15 tuổi, trú tại Bù Nho, huyện Phú Riềng, là học sinh lớp 9 trường Trung học cơ sở Nguyễn Du, xã Phú Riềng, huyện Phú Riềng. Trưa ngày 19 tháng 2, Chiến, Bi, Hào và Hưng đón Hát ở cổng trường Trung học cơ sở Nguyễn Du vào.
Khi thấy Hát đi bộ ra cổng trường thì cả nhóm đã lao vào đánh hội đồng bằng mũ bảo hiểm.
Hát bị nhóm đối tượng Chiến, Bi, Hào và Hưng đánh gục ở trước cổng trường.
Sau đó, cả nhóm bỏ trốn khỏi hiện trường.
Hát được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa cao xu Phú Diềng.
Nhưng đã tử vong bởi một nhát dao đâm phía sau lưng.
Đến chiều cùng ngày, Hồ Nhật Hào đến công an Phú Riềng.
Và đầu thú khai nhận hành vi của mình cùng các đồng phạm liên quan đến vụ án mạng.
Tiếp đó, cơ quan công an đã bắt giữ Chiến, Bi và Hưng.
Hiện vụ án đang được công an tỉnh Bình Phước và công an huyện Phú Riềng tiếp tục điều tra làm rõ.
Được biết, sáng ngày 19 tháng 2, Hát vẫn đến trường học bình thường.
Đến khoảng 11 h 30 cùng ngày, khi vừa tan lớp, Hát bị đâm tử vong trước cổng trường.
Khiến nhà trường và học sinh hoang mang lo sợ.
Ngay sau đó, cơ quan công an đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Tử thi và tiến hành truy bắt các đối tượng gây án.
Cũng liên quan đến vấn đề bạo lực học đường, cách đây ít ngày tại Thừa Thiên Huế.
Cũng đã xảy ra vụ việc nam sinh lớp 6 thiệt mạng do bị dao rọc giấy đâm vào bụng.
Trong khi xô sát với hai học sinh lớp 7 cùng trường.
Cụ thể, sự việc xảy ra tại trường Trung học cơ sở Phong An, huyện Phong Điền, Thừa Thiên Huế.
Vào khoảng 12 h 30 ngày 15 tháng 2.
Vào thời điểm trên, sau khi cùng đi vệ sinh tại phòng vệ sinh của trường.
Nam sinh tên C lớp 7 đã xô xát với nam sinh tên H lớp 6.
Sau đó, nam sinh T, C, I học cùng lớp với nam sinh C.
Đến bênh vực C.
Trong lúc xô xát, nam sinh Y đã mang dao rọc giấy dọa Hát.
Trong lúc xô xát, dao rọc giấy từ tay y đâm vào bụng Hát.
Hát được đưa đến Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2 cấp cứu.
Sau khoảng một tiếng nhập viện, Hát tử vong do mất máu nhiều.
Theo lãnh đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Phong Điền.
Sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo phòng trực tiếp đến trường Trung học cơ sở Phong An.
Để nắm bắt tình hình.
Vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Việc liên tục xuất hiện các vụ đánh nhau của học sinh xuất phát từ những lý do nhỏ nhặt.
Khiến dư luận không khỏi bàng hoàng và lo lắng.
Những vụ việc trên lần nữa gióng lên tiếng chuông cảnh báo.
Về tình trạng bạo lực học đường đang diễn ra ngày càng manh động.